Thưa quý vị, khác với mọi năm, do diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Thời điểm này, có người đang bận rộn sắp xếp hành lý, hoàn thành nốt công việc.
Để yên tâm về nhà quây quần cùng gia đình sau một năm với nhiều khó khăn.
Cũng có người đã quyết định ở lại đón Tết tại thành phố mình đang làm việc.
Câu hỏi về quê ăn Tết hay ở lại thành phố trở thành nỗi trăn trở của nhiều người.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu không khí tại các bến xe dịp cuối năm.
Cùng những lưu ý để di chuyển an toàn trong dịp Tết.
Khác với khung cảnh ảm đạm mấy ngày trước, cách đây vài ngày.
Tại bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, tp Hcm, không khí Tết đã bắt đầu hiện rõ hơn.
Khi có khá đông người dân đến đây mua vé đón xe về quê.
Tại quầy vé, các nhân viên làm việc tất bật hơn thường ngày.
Vì số lượng hành khách đến mua vé về quê bất ngờ tăng hơn.
Những ngày trước đó.
Phía trong bến, nhiều hành khách xách theo hành lý.
Lính kính đồ đạc chuẩn bị cho ngày nghỉ về Tết.
Anh Mai Hữu Nguyên, 27 tuổi, quê Đắk Nông cho biết.
Tôi rất mừng vì tình hình dịch bệnh cũng khá khả quan hơn.
Nhiều nhà xe đã hoạt động trở lại, đưa người dân về quê đón Tết cùng gia đình.
Tuy đã tiêm ba mũi vaccine, nhưng tôi vẫn tranh thủ thu xếp công việc.
Về sớm hơn để cách ly tại nhà vài hôm cho an toàn.
Ông Tạ Chương Chính, Phó Giám đốc Bến xe miền Đông cho biết.
Hành khách có tăng dần trong những ngày vừa qua.
Trung bình lượt xe xuất bến trong vài ngày gần đây khoảng 500 xe một ngày.
Tuy lượng hành khách có tăng so với những ngày trước.
Nhưng vẫn chỉ đạt khoảng 50% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải dự báo tình hình đi lại có thể thay đổi.
Nếu các tỉnh, thành phố điều chỉnh phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải cũng đề nghị hành khách có nhu cầu đi lại.
Đến bến xe mua vé, không nên mua vé tại các điểm xe khách.
Không đúng quy định, dẫn đến tình trạng mua không đúng giá, đi không đúng xe.
Đối với các đơn vị vận tải, các doanh nghiệp, các bến xe.
Các đơn vị trực thuộc phải tổ chức trực ban, tiếp tục tổ chức.
Các chuyến xe cuối cùng trong ngày cuối năm âm lịch tại bến xe miền Đông.
Để phục vụ các hành khách cuối cùng.
Hành khách có nhu cầu đi lại đến bến xe mua vé lên xe.
Đề nghị liên hệ các bến xe theo số điện thoại và trang web chính thức của các bến xe.
Liên tiếp nhiều tuần giữ vững trạng thái vùng xanh.
Người dân từ thành phố Hồ Chí Minh có phần yên tâm hơn trong việc di chuyển trở về quê hương những ngày cận Tết.
Sân bay Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh luôn chật kín người xếp hàng tại các quầy làm thủ tục check-in.
Lối vào khu soi chiếu an ninh, lối ra cửa máy bay.
trong khi cơ sở vật chất và nhân lực của sân bay đều bị quá tải.
Hầu như ai cũng mong được về quê sớm để đón Tết.
sau một năm khó khăn cố trụ tại thành phố để làm việc.
Lượng hành khách đến sân bay Tân Sơn Nhất đã giảm hơn so với những ngày trước đó.
Nhưng vẫn còn khá đông.
Vì vậy, tất cả các quầy thủ tục check-in, chuyến bay đều phải hoạt động.
Mà vẫn không đáp ứng hết nhu cầu của khách.
Thực tế những tuần tới giáp Tết, các nhân viên tại các quầy làm thủ tục.
Nhân viên soi chiếu đều phải làm việc liên tục.
Nhưng vẫn không thể giải quyết hết tình trạng ùn tắc tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Do tình trạng phải xếp hàng quá lâu nên có không ít hành khách bị trễ chuyến bay.
Đành ngậm ngùi đổi vé hoặc mua vé mới để tiếp tục hành trình về quê đón Tết sớm.
Chị Lê Tuyết Mai.
ngụ ở thành phố Thủ Đức, bay về Thanh Hóa cho biết.
Dù chỉ đến sân bay trước 2 tiếng để làm thủ tục.
Nhưng vẫn bị muộn chuyến bay vì lượng người xếp hạng quá đông.
Tôi rất may mắn khi hãng bay hỗ trợ đổi vé đi chuyến bay tiếp theo.
với mức phí phụ thu khoảng 200 đồng một người.
Trong khi đó có rất nhiều gia đình vì xếp hàng chờ làm thủ tục.
Nên bị trễ giờ lên máy bay nhưng không đổi được vé vì đã hết vé bay trong ngày.
Không may mắn như chị Mai, anh Đỗ Ngọc Tiến.
ngụ ở quận 8 cho biết.
Hai vợ chồng tôi đặt vé máy bay về quê với giá tiết kiệm chỉ khoảng 650.000 đồng một vé.
Khi bị trễ chuyến bay, chúng tôi không được hỗ trợ đổi vé.
Mà phải mua vé mới với giá hơn 2 triệu đồng một người.
Tôi cứ nghĩ năm nay dịch bệnh người dân sẽ ít về quê.
Do đó chúng tôi mua vé Tết sớm thì sẽ không phải chờ làm thủ tục như mọi năm.
Tuy nhiên, khi lên sân bay tôi thấy người dân vẫn phải xếp hàng dài.
Chờ làm thủ tục bay như các năm trước.
Anh Đỗ Ngọc Tiến ngán ngẩm nói.
Theo ông Đinh.
Việt Thắng, Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam.
Những ngày qua, sở dĩ có tình trạng ùn ứ tại khu vực soi chiếu an ninh.
Tại cảng hàng không Tân Sơn Nhất là do nhà ga quốc nội Tân Sơn Nhất.
Nhỏ nên là quá tải.
Bên cạnh đó, mặt bằng khu vực soi chiếu an ninh cũng nhỏ.
Nên không thể lắp thêm số cửa soi chiếu.
Mặt khác, do những ngày cận Tết nên hành khách tăng đột biến.
Thống kê sơ bộ những ngày qua cho thấy lượng khách đi máy bay nội địa.
Tăng lên tới 80 khách một ngày.
Cao hơn 30% so với cùng kỳ những năm trước.
Kể cả những năm chưa xảy ra đại dịch covid mười chín.
Ngoài ra, hầu hết khách đi máy bay nội địa chủ yếu tập trung vào đầu giờ buổi sáng.
Khiến khu vực soi chiếu an ninh ga nội địa Tân Sơn Nhất thêm quá tải.
Nhiều hành khách đến sân bay mới khai báo y tế.
Dù Cục Hàng không đã thông báo rộng rãi quy định khai báo y tế trước khi đến sân bay.
Chính việc này cũng góp phần làm ùn ứ dây chuyền.
Dẫn đến ùn tắc tại sân bay Tân Sơn Nhất những ngày qua.
Nguyên nhân sâu xa là còn do ga quốc nội Tân Sơn Nhất đã quá tải từ lâu.
Cảng này chỉ có một cao trình, khách đi khách đến cùng một tầng, lại phải cơi nới nhiều lần.
Hiện nay, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất có tổng cộng công suất thiết kế 25 triệu hành khách một năm.
Trong đó ga nội địa 15 triệu khách, ga quốc tế 10 triệu khách.
Tuy nhiên, do nhu cầu tăng, sân bay này đang phải khai thác quá tải công suất thiết kế từ năm 2016 đến nay.
Cụ thể, năm 2016, sản lượng thông qua sân bay này đạt gần 32,2 triệu hành khách.
Trong 2 năm 2018-2019 đạt 38,3 triệu khách và 41,2 triệu lượt khách qua cảng.
Riêng khách nội địa tương ứng là 23 triệu khách và 26 triệu khách.
Vì vậy, về lâu về dài, muốn xử lý triệt để tình trạng ủng tắc tận gốc tại Tân Sơn Nhất.
Chúng ta phải đẩy nhanh xây dựng nhà ga hành khách T3 Tân Sơn Nhất càng nhanh càng tốt, ông Đinh Việt Thắng nói.